Km, phía Tây và Tây Bắc giáp với hai.
chủ cán bộ y bác sĩ viện y học phòng không không quân đã vượt núi băng ngàn ngược dòng sông mã về khám sức khỏe và cấp thuốc điều trị cho đồng bào các dân tộc của huyện mường lát tỉnh thanh hóa
Sức khỏe cộng đồng, đội ngũ cán bộ, y bác sĩ Viện Y học Phòng không Không quân đã vượt núi băng ngàn, ngược dòng sông Mã về khám sức khỏe và cấp thuốc điều trị cho đồng bào các dân tộc của huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
chủ cán bộ y bác sĩ viện y học phòng không không quân đã vượt núi băng ngàn ngược dòng sông mã về khám sức khỏe và cấp thuốc điều trị cho đồng bào các dân tộc của huyện mường lát
Khi có tin đoàn công tác của Viện Y học Quân chủng Phòng không Không quân về khám chữa bệnh miễn phí, bà con các dân tộc của xã đã rất háo hức, chờ đợi để được khám chữa bệnh. Lần đầu tiên của xã Trung Lý là được sự quan tâm của bộ đội phòng không không quân đến là khám chữa bệnh miễn phí cho đồng bào các dân tộc của xã Trung Lý, tức là về các cái hộ nghèo thì nói chung thì.

Con nơi đây không biết tiếng Kinh, do vậy đoàn công tác lần này còn được Viện Y học Phòng không Không quân cử những y tá người dân tộc tham gia để phiên dịch trong quá trình khám chữa. Qua thăm khám thì bọn em cũng đã phát hiện ra nhiều điều như bà con là bị bệnh, những cái bệnh mà thông thường thì bọn em có thể chữa được, nhưng mà những cái bệnh hiểm nghèo thì bọn em phát hiện được và có giải.
Cho bà con. Với những cán bộ y bác sĩ Viện Y học Phòng không Không quân, nhiệm vụ thường nhật của họ là khám tuyển phi công. Tuy vậy, khi thực hiện nhiệm vụ đi khám chữa cho đồng bào vùng xa xôi, khó khăn, họ đã không ngần ngại trước nỗi khó khăn, bệnh tật.
Của đồng bào, những người cán bộ quân y phòng không không quân đã rất cảm thương và họ đã tận dụng tối đa thời gian để tìm hiểu, tư vấn và cấp thuốc điều trị cho đồng bào. Đối với cái việc đi khám tình nghĩa như thế này đấy là mình đầu tiên, cái ý nghĩa đầu tiên.
chủ cán bộ y bác sĩ viện y học phòng không không quân đã vượt núi băng ngàn ngược dòng sông mường lát tỉnh thanh hóa

Giám đốc Bệnh viện Y học Phòng không Không quân cùng đội ngũ y bác sĩ của viện đã tận dụng tối đa thời gian để khám chữa cho đồng bào. Tiến sĩ Hải không ngừng nghỉ sự suy tư và lo lắng cho bà con. Anh tranh thủ từng khoảng thời gian để tìm hiểu và thăm khám cho những gia đình.

Quân y, họ đại diện cho bộ đội phòng không không quân đến với đồng bào nơi gian khó nhất. Những ngày này, bà con các dân tộc của.
chủ cán bộ y bác sĩ viện y học phòng không không quân đã vượt núi băng ngàn ngược dòng sông mường lát tỉnh thanh hóa
Trung Lý, xã Pù Nhi, xã Mường Lý, các y bác sĩ Viện Y học Phòng không Không quân đã thực sự mang lại niềm mong đợi của rất nhiều người dân các dân tộc của huyện Mường Lát. Dường như ngày nào cũng vậy, dù nắng hay mưa, ngay từ sáng sớm, bà con đã tập trung rất đông ở địa điểm khám chữa bệnh mà xã đã thông báo trên loa truyền thanh. Chị Lường Thị Theo, dân tộc Thái, mới chưa đầy 30 tuổi, nhưng chị đã là mẹ của 4 đứa con. Do nhà ở giáp biên giới Lào, đi lại khó khăn, chị cùng 4 đứa con phải lặn lội từ 4 giờ sáng để vượt quãng đường gần 2.
Cây số từ bản Tén Tằn để đến gặp các bác sĩ Viện Y học Phòng không Không quân khám chữa cho chị và các cháu. Những ngày khám chữa ở huyện Mường Lát.
Các y bác sĩ Viện Y học Phòng không Không quân đã phát hiện ra nhiều bệnh tình nguy kịch từ những người dân, rồi cấp thuốc cũng như đưa ra các phương pháp điều trị cho bà con. Đây là có của viện đúng không? Có hai loại thuốc kê thêm nhá. Thì cái thuốc trong vỉ này là một viên buổi sáng này. Cái này là một viên sáng, một viên tối, một viên cho ăn no. Gần 10 ngày với hơn 1.500 lượt người được khám và cấp phát thuốc miễn phí, điều đó đủ.
Cho thấy đội ngũ y bác sĩ của Viện Y học Phòng không Không quân đã nỗ lực, cố gắng rất nhiều trong cuộc hành trình ngược dòng sông Mã. Tham gia chung tay bảo vệ sức khỏe cộng đồng. Phải nói là cái chương trình này là chủ trương rất lớn và đúng đắn, được nhân dân đồng tình ủng hộ và tăng thêm sự gắn bó giữa quân với dân. Chúng ta nên thường xuyên tổ chức những cái đoàn khám như thế này để mình có thể tư vấn, có thể là hướng dẫn cho bà con, tuyên truyền cho bà con cái biện pháp phòng bệnh rồi chữa bệnh nó tốt hơn.
Ngày chia tay, những cán bộ y bác sĩ của Viện Y học Phòng không Không quân sẽ còn lắng đọng mãi tình người nơi sơn cước xa xôi. Trong lòng mỗi người dân các bản làng huyện Mường Lát sẽ còn thắm mãi tình quân dân sâu nặng nghĩa tình.